Sáng sớm nay ngày 13 tháng 12, sau khi đi vào vùng biển các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là khoảng dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận đã có mưa vừa mưa to.
Tổng lượng mưa tính đến 1 giờ ngày 13 tháng 12 phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Một số nơi mưa to đến rất to như là Bình Nghi, Bình Định 187 mm, Nha Trang, Khánh Hòa 230 mm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận.
Khu vực Nam Bộ và Nam Tây Nguyên ngày hôm nay còn có mưa vừa, mưa to và rải rác có dông.
Trong cơn rông nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển Nam Bộ đề phòng triều cường dâng cao gây ngập úng ở các vùng trũng thấp.